Quỳnh thường chơi cờ bạc qua mạng ăn tiền với hình thức cá cược bằng cách sóc đĩa qua mạng.
Những trận đỏ đen cá cược Quỳnh thua từ vài triệu đồng.
Quỳnh muốn gỡ nên chơi tiếp, xong lại thua liên tục, lên tới số tiền 90 triệu đồng và không trả được nợ. 9 giờ.
Phút ngày 27 tháng 10, chủ nợ ráo riết đòi Quỳnh trả tiền và đe dọa nếu không trả sẽ bị chặt tay.
Trong lúc cùng quẫn, Quỳnh nhớ đến bà NTN và câu chuyện mua bán nhà có tiền tỷ.
Nên Quỳnh nảy sinh ý định đến nhà bà này để cướp tài sản, nếu phản kháng thì sẽ ra tay sát hại bịt đầu mối.
Sáng 27 tháng 10, Quỳnh điều khiển xe máy đi từ nhà trọ ở quận Gò Vấp tới công trình ở quận 12 để làm việc.
Tới gần trưa, Quỳnh đi xe máy về lại nhà trọ cất xe.
Quỳnh lấy ba lô rồi bắt xe ôm đi từ quận Gò Vấp sang nhà bà N ở quận Phú Nhuận để ra tay.
Khi xe tới gần con hẻm căn nhà thì Quỳnh nói tài xế dừng và bước xuống đi bộ vào.
Quỳnh bấm chuông, bà N ra mở cửa.
Biết Quỳnh tới kiểm tra sửa chữa nội thất, bà N cho Quỳnh vào nhà và nói chuyện.
Qua câu chuyện, Quỳnh biết được chồng bà N cùng hai con gái không có ở nhà.
Quan sát xung quanh và trong nhà, Quỳnh phát hiện tầng một căn nhà có camera an ninh nên chưa ra tay.
Lúc này bà N nói là đi lên tầng 2 có việc nên Quỳnh lấy vật dụng trong ba lô đi theo bà.
Khi vừa tới tầng 2, Quỳnh ra tay sát hại bà N rồi lục tung căn nhà lấy nữ trang.
Vàng, ngoại tệ, đồng hồ, laptop bỏ vào ba lô, gồm 3 đồng hồ, một ít nữ trang, 340.000 đồng.
Hai laptop, 1.500 USD, hơn 1.000 đô la Australia, một miếng kim loại màu vàng.
Đi xuống tầng 1, Quỳnh đã phá hủy camera.
Tiếp đó, để phi tang chứng cứ và muốn tạo hiện trường giả một vụ hỏa hoạn.
Quỳnh gom quần áo cùng các đồ dùng dễ cháy, chất thành đống rồi châm lửa đốt.
Khi lửa bốc cháy, Quỳnh lấy xe máy hiệu Attila của con gái nạn nhân rời khỏi căn nhà.
Để tránh bị nghi ngờ, Quỳnh bỏ xe máy tại một hẻm vắng người trên đường Nơ Trang Long.
Ở phường 13 quận Bình Thạnh, đi bộ về phòng trọ tắm rửa thay đồ.
Tại phòng trọ, Quýnh lôi vàng, tiền, ngoại tệ nhét vào túi để chuẩn bị đem đi bán.
Số còn lại thì cất vào thùng giấy giấu trên nóc nhà tắm.
Khoảng 17 h 30 phút cùng ngày, Quỳnh đi bộ đến một tiệm vàng gần khu vực chợ Gò Vấp.
Bán ngoại tệ được 52 triệu đồng.
Số tiền đó Quỳnh chuyển khoản cho bạn gái nhờ trả nợ giúp.
Số vàng Quỳnh bán và xuống Đồng Nai thăm người yêu.
Sau đó Quỳnh trở lại phòng trọ ở quận Gò Vấp tiếp tục sinh hoạt bình thường.
Khi vụ cháy xảy ra, công an quận Phú Nhuận cùng lực lượng phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tp Hcm đã điều nhiều xe chữa cháy chuyên dụng.
Và hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa.
Ít phút sau, ngọn lửa bị dập tắt hoàn toàn.
Tại hiện trường, cơ quan chức năng phát hiện thi thể của bà NTN bị cháy đã bỏ mạng.
Trên cổ có một vết cắt.
Qua điều tra tại hiện trường, công an nhận định ban đầu đây là vụ sát hại người.
Nên tiến hành làm rõ nguyên nhân.
Trích xuất camera an ninh, công an phát hiện có một nam thanh niên nghi vấn chạy xe máy hiệu Attila.
Như chiếc xe máy do con gái bà N đứng tên sở hữu để ở nhà.
Đồng thời công an cũng xác định một thanh niên đeo khẩu trang, mang giày, mặc quần jeans.
Áo khoác màu đen đi từ ngoài con hẻm vào căn nhà của bà N khoảng 11 giờ 5 phút ngày 27 tháng 10.
Đầu giờ chiều, thanh niên lấy xe máy rời đi.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an xác định người thanh niên nghi vấn là Quỳnh nên truy xét.
Chiều tối ngày 28 tháng 10, các trinh sát phát hiện Quỳnh đang lẩn trốn ở quận Gò Vấp.
Nên bao vây bắt giữ đưa về trụ sở.
Vụ án nhanh chóng được khám phá là sự nỗ lực rất lớn của công an quận Phú Nhuận nói riêng.
Và Công an Tp Hcm nói chung, góp phần đảm bảo an ninh trật tự ở địa phương.
Ngày 19 tháng 7 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã hoàn tất kết luận điều tra bổ sung.
Chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp để truy tố Đồng Xuân Quỳnh về hai tội giết người và cướp tài sản.
Đồng Xuân Quỳnh sinh năm 1988, quê Thái Nguyên, tạm trú tại phường 5, quận Gò Vấp, tp Hồ Chí Minh.
Vốn làm nghề giám sát thi công, nhưng do đánh bạc qua mạng nên nợ nần và vay tiền của các đối tượng ngoài xã hội.
Dẫn đến mất khả năng chi trả.
Sau đó Quỳnh lên kế hoạch sát hại chủ căn nhà ở quận Phú Nhuận để cướp tài sản.
Rồi phóng hỏa tạo hiện trường giả nhằm đánh lạc hướng cơ quan chức năng.
Theo kết luận điều tra, năm 2020, Quỳnh làm nghề giám sát thi công cho công ty nội thất TP.
Quá trình làm việc tại đây, Quỳnh đánh bạc qua mạng, thua lớn và nợ 90 triệu đồng.
Quỳnh vay mượn ngoài xã hội 50 triệu đồng với lãi suất lên đến 50 đồng một ngày.
Từ cuối tháng 7 năm 2020 đến giữa tháng 8 năm 2020, Quỳnh được phân công giám sát thi công nội thất.
Cho gia đình bà Ngô Thị Nga, sinh năm 1954, chủ căn nhà trong hẻm 50 Nguyễn Đình Chiểu, phường 3, quận Phú Nhuận.
Lúc thi công, Quỳnh giám sát việc lắp gương, sơn lại tường, nắm được ngõ ngách căn nhà này.
Dù nợ nần, Quỳnh vẫn tiếp tục cá cược, tìm cách gỡ gạc số tiền thua bạc nhưng tiếp tục thua và nhẵn túi.
Quỳnh vay mượn nhiều người thân, bạn bè và nhiều đối tượng bên ngoài xã hội.
Nhiều chủ nợ đòi tiền, Quỳnh phải liên tục khất nợ.
Lúc 9 h 30 phút ngày 27 tháng 10 năm 2020, chủ nợ giáo diết yêu cầu trả tiền và dọa nếu không trả sẽ bị chặt tay.
Quỳnh nhớ đến bà Nga và câu chuyện mua bán nhà. Đối tượng nảy sinh ý định đến nhà bà này để cướp tài sản.
Một giờ sau, Quỳnh chạy xe máy từ công trình ở quận 12 về nhà trọ. Đối tượng gọi thêm một bác tài xe ôm đi cùng.
Đến khu nhà trọ, Quỳnh bảo tài xế đứng ngoài chờ để mình vào trong cất xe.
Quỳnh đeo ba lô trở ra nhờ bác tài xế xe ôm trở đến đường Nguyễn Đình Chiểu.
Tại đây đối tượng đi bộ đến gần nhà bà Nga, quan sát khoảng 20 phút trước khi gây án.
Khoảng 11 giờ 45 phút cùng ngày, Quỳnh tới cổng nhà bà Nga và bấm chuông.
Chủ nhà ra mở cửa, Quỳnh nói dối đến để sửa lại gương trong phòng.
Gia chủ vui vẻ mở cửa cho vào.
Quỳnh lên lầu 2 rồi trở xuống lầu 1, ngồi nói chuyện với gia chủ.
Hơn nửa giờ sau, bà Nga lên lầu để lấy áo quần thì Quỳnh đi theo.
Lên tới tầng 2, đối tượng tạt vào phòng ở tầng này lấy một đoạn dây điện giấu sẵn trong người.
Rồi theo dõi nhất cử nhất động của chủ nhà.
Khi bà Nga bước xuống cầu thang, Quỳnh dùng dây điện quấn cổ, kéo vào trong phòng.
Đến khi nạn nhân bất động, nghi phạm ngừng tay, kéo vào chân giường, lấy mền phủ lên.
Sau khi gây án, Quỳnh lục tủ lấy ba đồng hồ, nữ trang, một miếng kim loại màu vàng.
Hai laptop, một ba lô Adidas, 340.000 đồng, 1.500 USD, hơn 1.000 đô la Úc.
Một giỏ xách màu đỏ nghi đựng vàng.
Nghi phạm bỏ hết vào trong ba lô.
Lúc này đối tượng phát hiện tại góc cầu thang lầu 1 có camera, liền giật xuống để xóa dấu vết.
Nghi phạm ngồi lại khoảng 1 giờ để nghĩ cách dựng hiện trường giả.
Quỳnh đem hết quần áo trong 4 phòng chất lên giường, dùng các miếng xốp để đốt lầu 2.
Rồi đến lầu 1 nhằm tạo ra vụ hỏa hoạn.
Khi đám cháy bùng phát dữ dội, Quỳnh chạy xuống tầng trệt lấy xe Attila Victoria.
Mang biển kiểm soát 59E1 06473 của gia đình bà Nga để tẩu thoát.
Luật sư Hoàng Tùng, Văn phòng luật sư Trung Hòa, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho biết.
Hành vi của đối tượng Quỳnh có dấu hiệu của tội giết người, cướp tài sản.
Hành vi dùng hung khí đâm vào cổ nạn nhân khiến nạn nhân tử vong là hành vi giết người.
Bởi đối tượng biết rõ việc dùng hung khí đâm vào vùng trọng yếu dễ gây tử vong.
Và đặc biệt hơn là đối với một người lớn tuổi.
Sau khi giết hại người phụ nữ, đối tượng đã chiếm đoạt một số tài sản của nạn nhân.
Việc chiếm đoạt này được đối tượng thể hiện mục đích rõ ràng.
Nên được xác định là dùng vũ lực để chiếm đoạt tài sản, là cướp tài sản.
Đối tượng không thù oán với nạn nhân, nhưng vì lòng tham và những thông tin nghe nói.
Đã nhẫn tâm ra tay giết nạn nhân để thể hiện tính chất côn đồ.
Không những vậy, sau khi thực hiện những hành vi nêu trên, đối tượng đã phóng hỏa đốt căn nhà.
Và khả năng cao việc đốt nhà nhằm mục đích tạo hiện trường giả.
Phi tang xác, trốn tránh sự truy bắt và đánh lạc hướng điều tra.
Như vậy, hành vi của Quỳnh là phạm tội có tính chất man rợ và xảo quyệt.
Hành vi của đối tượng đã vi phạm Điều 123 Bộ Luật Hình sự năm 2015 về tội giết người.
Mức phạt thấp nhất của tội danh này là 12 năm tù, cao nhất là tù chung thân hoặc tử hình.
Ngoài ra, Quỳnh còn phải đối mặt với tội danh cướp tài sản theo Điều 168 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Mức phạt thấp nhất của tội danh này 3 năm tù, cao nhất là 20 năm tù.
Luật sư Tùng chia sẻ, với những tội danh nêu trên.
Đối tượng Quỳnh có thể sẽ phải đối mặt với mức án cao nhất là chung thân hoặc tử hình.
Theo luật sư Hoàng Tùng, đối tượng gây ra vụ việc đã thực hiện hành vi đặc biệt nghiêm trọng.
Và cần phải cách ly hoặc loại bỏ khỏi đời sống xã hội để đảm bảo an toàn cho người dân.
Đồng thời tạo tính răn đe, trừng trị nghiêm khắc người phạm tội.
Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình đã hết.
Xin gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình sau.